Trong vài ngày gần đây, một tài khoản mạng xã hội Facebook của một người tự xưng là thực hiện nhiệm vụ của quân đội.
Thông tin về việc đi từ tp hcm xuống tỉnh Hậu Giang để giao cho cốt một người mất vì covid mười chín cho gia đình.
Nhưng đã bị các cán bộ tại chốt kiểm soát dịch bệnh của tỉnh Hậu Giang làm khó, không cho vào địa bàn.
Buộc hai bên phải giao nhận tại thành phố Cần Thơ. Không chỉ vậy còn bắt người nhận cho cốt là phải cách ly tập trung.
Kèm theo nhiều lời xúc phạm những lực lượng làm nhiệm vụ.
Công an tỉnh Hậu Giang đã vào cuộc điều tra xác minh. Bước đầu ông Lý Anh Khoa, tổ phó chốt kiểm soát dịch bệnh Tân Phú Thạnh.
Của tỉnh Hậu Giang trên quốc lộ 1A cho biết, khoảng 8 giờ ngày 16 tháng 9, có 3 thanh niên đi xe ô tô đến chốt kiểm soát dịch.
Đề nghị được cho qua để đến xã Hiệp Hưng, huyện Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang giao cho cốt một người đã mất vì bệnh COVID-19 cho người nhà.
Tuy nhiên, chỉ có một trong ba thanh niên xuất trình được giấy đi đường, giấy công tác để đi vận chuyển tro cốt.
Nhưng các giấy tờ này không còn giá trị nên không cho qua chốt.
Cũng theo tổ kiểm soát dịch bệnh Tân Phú Thạnh, sau khi giải thích cho ba thanh niên hiểu về các quy định phòng chống dịch bệnh của tỉnh Hậu Giang.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã tạo điều kiện để họ và gia đình có người mất được giao nhận tro cốt tại chốt và phải đảm bảo các yêu cầu phòng chống dịch bệnh.
Để đảm bảo khách quan, công an tỉnh Hậu Giang tìm đến nhà người mất.
Con gái nạn nhân cho biết cha cô đi làm thuê ở tp hcm và mất hơn một tháng nay vì bệnh covid mười chín.
Nhưng do giãn cách xã hội nên không đi nhận cho cốt được.
Sau đó, được người quen thông tin, cô làm quen với một thanh niên qua mạng xã hội và người này cho biết sẽ mang tro cốt của cha cô về giao tận nhà.
Như vậy, không có chuyện chốt kiểm soát dịch bệnh của tỉnh Hậu Giang làm khó người đi đường.
Cũng như việc giao nhận cho cốt như những gì các tài khoản mạng xã hội đã đăng tải.
Và những ngày qua, có rất đông người dân đi xe mô tô qua địa bàn tỉnh Hậu Giang.
Về các tỉnh Sóc Trăng, Bạc Liêu, Cà Mau được chốt kiểm soát dịch bệnh Tân Phú Thạnh trên quốc lộ 1A tạo điều kiện cho qua nếu có đầy đủ các loại giấy tờ theo quy định.
Ngoài ra, bà con còn được hỗ trợ miễn phí bánh mì, nước uống và được công an Hậu Giang đưa an toàn về địa phương trước khi giao cho cơ quan chức năng quản lý.
Công an huyện Châu Thành, tỉnh Tây Ninh đã bắt giữ 32 đối tượng liên quan đến đường dây đưa người xuất cảnh trái phép và hiện đang tiếp tục làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó vào khoảng 18 h 30 phút ngày 28 tháng 9, tại khu vực biên giới thuộc ấp Phước Hòa, xã Phước Vinh, Công an huyện Châu Thành phát hiện bắt giữ 5 đối tượng là người trong cùng một gia đình có hành vi tổ chức đưa 11 người xuất cảnh trái phép.
Đến sáng ngày 29 tháng 9, Công an huyện Châu Thành tiếp tục phát hiện bắt giữ thêm 16 đối tượng có liên quan đến đường dây tổ chức đưa người xuất cảnh trái phép.
Trong 27 đối tượng xuất cảnh trái phép đều đến từ nhiều tỉnh thành khác.
Tại cơ quan điều tra, những người này cho biết quá trình tìm kiếm việc làm.
Họ được các đối tượng trên mạng giới thiệu sang Campuchia làm việc cho các cơ sở đánh bạc online, karaoke, hứa hẹn lương cao.
Sau khi đồng ý, họ được các đối tượng bố trí xe đón từ tp hcm đến bệnh viện Xuyên Á, huyện Củ Chi để thực hiện test nhanh covid mười chín rồi di chuyển đến tỉnh Tây Ninh.
Sau đó họ được Hồ Thị Ngọc Thủy, 41 tuổi, đến đón đưa họ đi đến khu vực đồi thơ thuộc xã Phước Vinh, giao cho Phạm Văn Kích, Phạm Văn Thành và Phạm Văn Lập, đều là người nhận của Thủy.
Để xuất cảnh trái phép sang Campuchia.
Rồi theo đường sông rồi giao lại cho người khác với tiền công là 2.500.000 đồng một người.
Sáng nay ngày 29 tháng 9, Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long đã mở phiên tòa sơ thẩm hình sự.
Xét xử 8 bị cáo về tội giết người xảy ra vào rạng sáng ngày 26 tháng 12 năm 2020 tại đường Chi Lăng thuộc phường 1 thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long. Theo cáo trạng, Nguyễn Hoàng Dương.
Đến sáng nay, phát hiện bị kẻ xấu phá hoại tạt sơn đỏ một dãy hơn 12 xe, thiệt hại lên đến hàng trăm triệu đồng.

Tài sản là 10 chiếc ô tô này. Trước hết thì chúng ta cần chờ cơ quan điều tra xác định chính xác tài sản bị hư hỏng do hành vi trên gây ra.
Tuy nhiên với cái mức thiệt hại ước tính khoảng 100 triệu đồng thì đã cấu thành tội cố ý làm hư hỏng tài sản của người khác theo điều 178 Bộ luật Hình sự năm 2015.
Với giá trị tài sản như vậy thì sẽ thuộc khoản 2 của điều này, với khung tăng nặng là gây thiệt hại cho tài sản giá trị từ 50 cho đến dưới 200 triệu đồng.
Khung hình phạt trong trường hợp này là phạt tù từ 2 đến 7 năm.
Ghi nhận tại hiện trường, người dân cho biết đây không phải là lần đầu xảy ra hiện tượng này.
Qua vụ việc này, bản thân người dân cũng cần có biện pháp tự bảo vệ tài sản của mình.
Hiện vụ việc đang được công an quận Nam Tử Liêm điều tra làm rõ.
Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự.
Đến rạng sáng ngày 29 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận đã hoàn tất khám nghiệm hiện trường.
Khám nghiệm tử thi vụ án mạng xảy ra tại khu phố 2, phường Đức Nghĩa, thành phố Phan Thiết.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 21 h ngày 28 tháng 9 tại nhà bà Võ Thị Hai, sinh năm 1954.
Trú tại khu phố 2 phường Đức Nghĩa, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Thời điểm trên, do bực tức việc bà Hai đuổi hai vợ chồng ra khỏi nhà.
Nên Lê Minh Hiếu sinh năm 1999 là cháu rể nạn nhân đã dùng dao đâm vào người bà Hai.
Sau đó Hiếu đã đưa nạn nhân đến bệnh viện cấp cứu nhưng do vết thương quá nặng, bà Hai đã tử vong.
Sau khi gây án, Lê Minh Hiếu đã đến công an phường Đức Nghĩa đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Ngay sau khi nhận được tin báo, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã phối hợp với các lực lượng chức năng.
Tiến hành khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, đồng thời tạm giữ nghi phạm cùng tăng vật để điều tra vụ việc.
Ngày 29 tháng 9, Công an thành phố Mỹ Tho, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Tiền Giang đã triển khai các quyết định.
Xử phạt vi phạm hành chính với 19 đối tượng đã có hành vi không thực hiện các quyết định áp dụng biện pháp hạn chế tập trung đông người.
Trước đó, từ ngày 3 tháng 6, để đảm bảo yêu cầu phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Tỉnh Tiền Giang đang thực hiện các biện pháp giãn cách xã hội theo chỉ thị 15 của Thủ tướng Chính phủ.
Tuy nhiên, các đối tượng này đã bất chấp quy định trên, vẫn tụ tập đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại ấp Hội Gia, xã Mỹ Phong, thành phố Mỹ Tho và bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh.
Phối hợp công an thành phố Mỹ Tho phát hiện bắt quả tang.
Sau khi điều tra xác định rõ hành vi vi phạm của từng đối tượng.
Công an tỉnh ra quyết định xứ phạt hành chính mỗi đối tượng 15 triệu đồng và buộc cam kết không tái phạm.
Ngày 29 tháng 9, Công an thành phố Cần Thơ tống đạt quyết định xử phạt vi phạm hành chính số tiền 5 triệu đồng.
Đối với Bùi Quang Giới, 35 tuổi, thường trú tại xã Tân Thới, huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ.
Về hành vi chia sẻ thông tin sai sự thật, xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức. Trước đó.
Qua công tác nắm tình hình trên không gian mạng, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an thành phố Cần Thơ.
Phát hiện Bùi Quang Giới dùng tài khoản TikTok Giới Tây Đô 1802 chia sẻ video và ghi thêm tiêu đề.
Cán bộ ức hiếp dân nghèo thì xin lỗi, dân nói lý lẽ thì bắt nhốt, luật vì dân nghèo hay là bảo vệ cán bộ.
Sau đó tài khoản này còn tiếp tục bình luận đúng là luật đặt ra là để nhốt dân.
Nội dung chia sẻ bình luận của Bùi Quang Giới là không đúng sự thật, xúc phạm đến uy tín của cơ quan tổ chức.
Nội dung trên đã thu hút hàng trăm lượt thích, bình luận gây hoang mang trong dư luận.
Ảnh hưởng đến công tác đảm bảo an ninh trật tự phòng chống dịch bệnh covid mười chín trên địa bàn.
Qua làm việc với cơ quan công an, Bùi Quang Giới thừa nhận hành vi sai phạm.
Nội dung đăng tải nhằm tạo sự thu hút, chú ý của mọi người để thuận tiện cho việc buôn bán của mình.
Hiện Giới đã tự gỡ bỏ bài đăng, cam kết không tái phạm.
Căn cứ điểm A khoảng 1 điều 101 Nghị định 15 năm 2020 NDCP.
Quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực bưu chính viễn thông.
Tần số vô tuyến điện, công nghệ thông tin và giao dịch điện tử.
Công an thành phố Cần Thơ đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính số tiền 5 triệu đồng đối với Bùi Quang Giới.
Thưa quý vị, từ hệ thống có sẵn cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Bộ Công an đã triển khai chức năng phần mềm quản lý công dân nghi nhiễm COVID-19.
Ngay từ cơ sở, lực lượng cảnh sát khu vực, công an xã đang tiến hành chủ động cập nhật.
Tình trạng thông tin công dân nhiễm covid 19 được xác định là trường hợp F.
Hay thông tin công dân nguy cơ nhiễm covid mười chín được xác định là trường hợp F1 và F2.
Tất cả thông tin công dân này sẽ được xác thực chính xác trên nền tảng của cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Và qua đó sẽ điều chỉnh kịp thời những sai sót, đảm bảo dữ liệu thông tin công dân phải đúng, đủ, sạch và sống.
Bằng việc chủ động, đến nay, Công an xã Kim Sơn đã hoàn thành việc rà soát.
Cập nhật thông tin tất cả 580 trường hợp nhiễm, nghi nhiễm trên toàn địa bàn xã từ mùng 8 tháng 5 đến nay.
Trước đó, Kim Sơn là một trong những xã đầu tiên trên địa bàn huyện Gia Lâm xuất hiện các trường hợp F.
Bản thân công an xã là trực tiếp là tham gia vào cái quá trình là rà soát những trường hợp liên quan đến tiếp xúc với F0 đấy.
Giờ ra F1, F2, F3 để phối hợp tốt với tất cả các ban ngành đoàn thể của xã.
Cho nên là cái việc là cập nhật nó rất là đảm bảo là kịp thời.
Với cách làm này.
Mỗi ngày, trưởng công an xã sẽ tiến hành phê duyệt trên hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Sau khi dữ liệu thông tin F được bổ sung cập nhật.
Trong đó, lưu ý đến một số trường thông tin quan trọng phải kịp thời theo dõi như tình trạng sức khỏe của trường hợp F.
Hay thời gian, địa điểm cách ly.
Thông tin có những trường hợp F0 mà đã chữa khỏi rồi.
Ví dụ số quyết định rồi ngày tháng nhập này.
Những trường hợp là hết cái thời gian cách ly hoặc là đã chữa khỏi ngày nào.
Và có những trường hợp là đã chữa khỏi rồi.
Nhưng tiếp tục sau đấy người ta lại có bị tiếp.
Thì những trường hợp ý là thông tin nó rất là đầy đủ.
Nên anh em cập nhật là rất là đảm bảo.
Từ phần mềm này cũng đã giúp lực lượng công an thống kê nhanh.
Cũng như kiểm soát di biến động của từng trường hợp công dân nhiễm hoặc nghi nhiễm trên địa bàn quản lý.
Đồng thời cũng tạo thuận lợi trong trao đổi thông tin giữa lực lượng công an xã phường này với công an xã phường khác.
Trong trường hợp công dân có sự di chuyển liên quan đến việc cần truy vết xác minh.
Lực lượng công an xã đã chủ động phối hợp với trạm y tế.
Xã và các thôn rà soát danh sách F0 F1 để nhập liệu vào.
Khi chúng tôi nhận được thông tin của công an địa phương nơi khác chuyển đến.
Thì chúng tôi cũng dễ dàng nhận biết và rà soát được các đối tượng F1, F2.
Và đối tượng F0 trên địa bàn xã hiện đang cư trú tại địa phương khác.
Chúng tôi cũng đã giao cho công an phối hợp với y tế để làm sao công tác phòng chống dịch.
Rà soát tất cả trường hợp có liên quan đến F.
F0, F1, F2 và trên cơ sở đấy thì.
Công an cũng nhập dữ liệu.
Để đảm bảo từ theo dõi cũng như kiểm soát, để đảm bảo khi mà truy vết rà soát.
Nó đảm bảo kịp thời.
Hiện Công an thành phố Hà Nội đang chỉ đạo lực lượng công an cơ sở.
Tập trung đẩy mạnh công tác cập nhật tình trạng nhiễm covid mười chín.
Được xác định là f và các trường hợp nguy cơ nhiễm được xác định là F1, F2, F3.
Thông tin của tất cả trường hợp này khi lưu trữ trên hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia.
Về dân cư đều được tiến hành xác minh, đối chiếu, đảm bảo yêu cầu đúng, đủ, sạch và sống.
Chúng tôi cũng đã làm việc với Sở Y tế và vừa rồi chúng tôi đã được CDC Hà Nội.
Cung cấp cho dữ liệu 4.199 trường hợp.
Thì hiện nay chúng tôi đã tiến hành nhập 890 trường hợp F0.
Và trong đó có 380 trường hợp là F0 đã khỏi bệnh.
Giai đoạn tới chúng tôi tiếp tục bổ sung lên.
Thì giai đoạn vừa qua thì do cái dữ liệu giữa CDC Hà Nội.
Chuyển xuống là có cái sự chênh lệch về chiều thông tin.
Cho nên chúng tôi phải tiến hành rà soát thực tế dữ liệu.
Để đảm bảo cho khớp với dữ liệu của quốc gia dân cư.
Bộ Công an cho biết, phần mềm quản lý công dân nghi nhiễm covid mười chín.
Cũng được tích hợp đánh dấu trường thông tin nếu công dân đã tử vong do covid mười chín.
Điều này sẽ hỗ trợ cho công tác quản lý cư trú hộ tịch.
Cũng như đáp ứng các yêu cầu cấp bách trong công tác phòng chống dịch ngay từ cấp cơ sở.
Mở rộng điều tra vụ án tại công ty cổ phần Việt An.
Và các công ty liên quan lừa đảo chiếm đoạt số tiền trên 106 tỷ đồng.
Của ngân hàng Vietcombank chi nhánh An Giang.
Sáng nay ngày 29 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang.
Vừa ra quyết định khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam 5 đối tượng.
Nguyên là kế toán, kế toán trưởng các công ty về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra, từ năm 2010 đến năm 2014.
Công ty cổ phần Việt An do Lưu Bách Thảo, nguyên tổng giám đốc.
Ngô Văn Thu, tổng giám đốc cùng hai tổng công ty cổ phần xuất nhập khẩu Bình Minh.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Minh Dầu lập 100 bộ hồ sơ vay vốn khống.
Của ngân hàng Vietcombank chi nhánh An Giang.
Trong đó có sự giúp đỡ của Nguyễn Viết Tuyên, nguyên giám đốc.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Việt Hưng An Giang, Lưu Bá Phúc.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Bách Phúc và sự tham gia làm hồ sơ chứng từ.
Vay vốn khống của Huyền, Hằng, Trâm, Đào và Khương.
Giúp sức cho ba công ty trên vay vốn, chiếm đoạt số tiền trên 601 tỷ đồng.
Ngày 30 tháng 5 năm 2017, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động.
Của các tổ chức tín dụng và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Sáu đối tượng nguyên tổng giám đốc và giám đốc các công ty trên.
Cũng đã bị khởi tố về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Liên quan đến vụ án vi phạm quy định về quản lý.
Sử dụng tài sản của nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Xảy ra tại khu đô thị mới Nam thành phố Tuy Hòa thuộc phường Phú Đông.
Và phường Phú Thạnh, thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Ngày 28 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên.
Đã tống đạt quyết định khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt tạm giam thêm.
Ngô Thị Điều, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Đầu tư Xây dựng.
Và Du lịch An Phú Thịnh điều tra bị khởi tố về tội trốn thuế.
Và bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên bắt tạm giam 3 tháng để điều tra.
Kết quả xác minh điều tra bước đầu cho thấy sau khi được mua sỉ toàn bộ 262 lô đất.
Xây dựng tại căn hộ tại khu đô thị mới Nam thành phố Tuy Hòa đều đã bán lẻ cho khách hàng.
Thu về hơn 320 tỷ đồng, nhưng thống nhất với khách hàng xác lập hợp đồng chuyển nhượng.
Chỉ hơn 157 tỷ đồng, thấp hơn nhiều so với thực tế, nhằm trốn thuế thu nhập.
Gây thất thu cho ngân sách.
Nhà nước hơn 2,4 tỷ đồng. Cùng với việc thi hành lệnh bắt tạm giam.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên cũng đã công bố và thực hiện lệnh khám xét.
Nơi ở, nơi làm việc đối với Ngô Thị Điều. Các hoạt động tố tụng này đều sẽ diễn ra.
Dưới sự phê chuẩn và chứng kiến của Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Trong vụ án trên, đến nay cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên đã khởi tố 6 bị can.
Các cơ quan chức năng tỉnh Đắk Lắk vừa kiểm tra và phát hiện.
Một bãi tập kết gỗ không rõ nguồn gốc lên đến hàng chục mét khối nằm ngay trong khu vực.
Thực hiện dự án chuyển đổi rừng để làm chuồng nuôi voi của Trung tâm Bảo tồn voi tại huyện Buôn Đôn.
Theo nhận định ban đầu của Chi cục Kiểm lâm tỉnh Đắk Lắk thì hàng trăm cây gỗ rừng tự nhiên.
Bị lâm tặc khai thác, vận chuyển từ nơi khác về đây để chờ thời cơ tẩu tán ra khỏi rừng.
Bãi tập kết gỗ lậu nằm ngay trên phần đất đang thực hiện dự án xây dựng chuồng nuôi voi.
Và chỉ cách nhà làm việc của trung tâm bảo tồn.
Voi Đắk Lắc khoảng 1 km. Qua kiểm đếm của lực lượng kiểm lâm.
Phần lớn là cây gỗ dầu, cà chít, chiêu lưu, có đường kính từ 20 đến 30 cm, với tổng khối lượng hơn 27 mét khối.
Lần theo những con đường mòn, cắt ngang đường tuần tra của đơn vị quản lý bảo vệ khu rừng.
Chúng tôi phát hiện khá nhiều địa điểm có cây gỗ bị chặt hạ, chỉ còn lại gốc và ngọn cây.
Sau khi kiểm đếm, đánh dấu toàn bộ số gỗ lậu tại đây, Chi cục Kiểm lâm tỉnh Đắk Lắk đã giao vụ việc cho hạt kiểm lâm huyện Buôn Đôn.
Phối hợp cùng các cơ quan chức năng điều tra, đồng thời làm rõ có hay không lợi dụng chủ trương tận thu gỗ.
Thực hiện dự án làm chuồng voi để phá rừng trái phép.
Lãnh đạo chi cục cũng sẽ đặt ra cái nội dung như các anh cũng vừa đặt nội dung để cho hạt kiểm lâm làm rõ cái sự việc đó ra. Không, anh có cái vấn đề lợi dụng cái việc này để mà phá rừng hay không? Để khai thác và vận chuyển hàng trăm cây gỗ lớn nhỏ từ các nơi khác về bãi tập kết này.
Chắc chắn không thể thực hiện trong một thời gian ngắn.
Bên cạnh đó, điểm tập kết gỗ nằm cạnh đường tuần tra bảo vệ rừng, nhiều điểm khai thác cách đường tuần tra không xa.
Vậy mà chủ rừng là trung tâm bảo tồn voi Đắk Lắk lại không hề hay biết.
Trên thực tế hiện nay các camera an ninh thì đã rất hữu ích để sử dụng trong việc giám sát và tăng cường an ninh cho các gia đình.
Thế nhưng ít người biết rằng ngày càng có nhiều lỗ hổng camera an ninh khiến các thông tin riêng tư của khách hàng bị rò rỉ.
Nguy hiểm hơn, tội phạm có thể khai thác các thông tin này để tấn công vào công ty, văn phòng hoặc gia đình của người sử dụng camera.
Chính vì vậy, việc mới đây, Bộ Thông tin Truyền thông đã đưa ra cảnh báo khi phát hiện hàng trăm ngàn camera tại Việt Nam.
Lỗ hổng bảo mật đã dấy lên lo ngại về tính bảo mật của hệ thống camera an ninh có kết nối internet.
Cảnh báo được Bộ Thông tin và Truyền thông gửi tới các cơ quan, tổ chức doanh nghiệp cho biết lỗ hổng trên camera Hikvision được phát hiện là cực kỳ nghiêm trọng.
Theo các chuyên gia về an toàn thông tin, lỗ hổng được cảnh báo trong camera Hikvision cho phép đối tượng tấn công thực thi mã từ xa mà không cần xác thực.
Từ đó chiếm toàn quyền kiểm soát thiết bị.
Thông qua đó, có thể truy cập và tấn công mạng nội bộ của cơ quan tổ chức. Nguy cơ càng hiện hữu khi hiện nay camera IP được các cơ quan tổ chức, doanh nghiệp sử dụng khá phổ biến. Nếu mà theo mức độ thang điểm nguy hiểm thì cái lỗ hổng này được đánh giá là 9,8 trên 10, tức là ở mức độ cực kỳ nguy hiểm. Đấy, nguyên nhân của nó được đánh giá là nguy hiểm vì dựa trên cái lỗ hổng thì hacker không cần phải có sự thao tác của người sử dụng mà hoàn toàn có thể sẽ chiếm được quyền kiểm soát của.
Ngay lập tức, chỉ cần cái camera thì có kết nối internet. Nguy cơ thì đầu tiên là mình có thể bị lộ thông tin về hình ảnh. Cái thứ hai nguy hiểm hơn thì có thể là sẽ tấn công được vào trong mạng nội bộ.
Thì từ đó có thể tấn công các cái hệ thống bên trong.
Ngoài ra thì cũng có thể sử dụng cái thiết bị camera của mình làm thiết bị ma để lợi dụng cho các cuộc tấn công khác của kẻ tấn công.
Với lợi thế giá rẻ, Hikvision với nhiều nhãn hiệu sản phẩm như Hikvision, EasyVid đang chiếm tới 55% toàn thị phần camera tại Việt Nam.
Nguy cơ hiện hữu về vấn đề bảo mật thông tin.
Các tổ chức doanh nghiệp là rõ ràng.
Còn đối với những người dùng cá nhân như anh Tú, cũng không khỏi lo lắng trước cảnh báo về lỗ hổng trên hệ thống camera quan sát mà gia đình đang sử dụng.
Nghe thấy thông tin của báo đài nói về vấn đề về lỗ hổng bảo mật an ninh ấy, thì nó cảm thấy là mình có hơi lo lắng.
Bởi vì khi mà mình sử dụng sợ, điểm nhất là sợ nhà cung cấp, cái thứ hai là sợ những cái người ta hack và người ta lại lấy thông tin bảo mật của nhà mình.
Các dữ liệu thông tin cá nhân thì rất là lo lắng.
Bản chất là mình cũng không rõ được cái công nghệ như thế nào nên mình cũng cảm thấy là lo sợ là cái thông tin bảo mật với cả các cái dữ liệu, cái gọi là cái dữ liệu mà cá nhân của mình bị ảnh hưởng rất là nhiều, sợ bị mất.
Thứ nhất là chúng ta cần kiểm tra lại xem các cái camera của mình có nhu cầu về kết nối internet hay không, public ra ngoài hay không.
Nếu không thì chúng ta nên tắt cái tính năng đấy.
Chỉ có cho phép quản lý ở trong mạng nội bộ có thể quản lý được thôi.
Cái thứ hai quan trọng hơn là chúng ta phải cập nhật cái bản vá cho cái hệ điều hành của những cái camera này.
Vì hãng sản xuất họ cũng đã ngay lập tức đưa ra bản vá cho các cái thiết bị của họ rồi.
Cho nên là chúng ta cũng cần phải làm theo các cái hướng dẫn ở trên website của Hikvision để tải bản vá.
Hiện Việt Nam có lượng thiết bị nguy cơ đứng thứ hai toàn cầu chỉ sau Mỹ, với hơn 380.000 thiết bị Hikvision đang có mặt tại Việt Nam.
Sirada cho biết nguy cơ không chỉ dừng lại ở lỗ hổng lần này của Hikvision.
Mà trong tương lai, rất có thể các hãng camera khác cũng sẽ có các lỗ hổng khác.
Bị tội phạm mạng khai thác.
Do vậy, đơn vị này khuyến cáo việc lựa chọn các hệ thống camera giám sát thay vì ưu tiên mức giá, nên lựa chọn các thương hiệu uy tín.
Nếu có thể, hãy lựa chọn các nhà cung cấp trong nước hoặc có văn phòng đại diện tại Việt Nam.
Để việc phối hợp khắc phục khi có sự cố nếu có.